Hai bệnh nhân là ông NXC và NVC vào ngày 17 tháng 3 theo lời kể của người dân sống cùng khu trọ.
Khoảng 11 giờ xóm trọ mất điện nên chủ nhà trọ mở máy phát điện để làm việc.
Sau khi đi bán vé số về, hai ông NXC và NVC ăn cơm, tắm rửa và ngủ trưa tại phòng trọ nhỏ.
Kín, không có cửa sổ, cách vị trí đặt máy phát điện khoảng 6 mét.
Đến 16 giờ cùng ngày không thấy hai ông dậy đi bán vé số như mọi.
Ngày, chủ nhà trọ đã xuống phòng trọ và phát hiện cả hai người bất tỉnh.
Sùi bọt mép, sau đó hô hoán mọi người đưa vào trung tâm y tế huyện Trảng Bom cấp cứu.
Do tình trạng quá nặng, cả hai được chuyển thẳng đến Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Sau khi tiếp nhận, các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất đã hội trần.
Và chỉ định điều trị oxy cao áp cho hai trường hợp trên.
Đây là phương pháp đặc hiệu điều trị cho người bị ngộ độc khí co.
Bác sĩ Đặng Thanh Thế, trưởng khoa y học cổ truyền Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất cho biết.
Khí co sản sinh từ việc đốt than, máy phát điện trong không gian kín.
Hai trường hợp này đều phát hiện muộn, khoảng 1 đến 2 tiếng sau sẽ rơi vào hôn mê.
Ngưng tuần hoàn, suy đa tạng dẫn đến tử vong.
Trước đó vào năm 2022, Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hải Phòng cũng từng tiếp nhận.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng chóng mặt, đau đầu, buồn nôn.
Khai thác bệnh sử được biết, do mất điện lưới nên đơn vị đã chạy máy phát điện.
Máy đặt trong phòng kín và cả năm người cùng làm việc trong đó.
Sau đó khoảng 3 đến 4 giờ, người bệnh bắt đầu xuất hiện các triệu chứng kể trên.
Ngay sau khi tiếp nhận, các bác sĩ khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hải Phòng.
Chẩn đoán người bệnh bị ngộ độc khí co và tiến hành điều trị thở oxy liều cao.
Sau thời gian được điều trị tích cực, may mắn được cấp cứu kịp thời.
Các bệnh nhân đều tỉnh táo, toàn trạng ổn định, hết triệu chứng và được xuất viện.
Thông tin về mức độ nguy hiểm của khí co, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên.
Giám đốc Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Và cái khí CO là khí carbon monoxide là một khí rất là độc.
Và cái việc ngộ độc nó sẽ mức độ tổn thương ban đầu và về sau ấy nó sẽ phụ thuộc vào rất nhiều vấn đề. Và.
Vấn đề về nồng độ khí CO trong thời gian trong không khí tiếp xúc.
Rồi thời gian tiếp xúc, rồi đặc điểm của từng cơ thể.
Tuổi tác, bệnh lý nền, vân vân.
Và đặc biệt là những dấu hiệu cho thấy là nếu mà bệnh nhân ban đầu có dấu hiệu mất ý thức.
Rối loạn ý thức ban đầu hoặc bất tỉnh, hoặc là bất kỳ một dấu hiệu nào đó gợi ý là có tổn thương một cơ quan nào đó.
Trong cơ thể mà hiện nay là phổ biến nhất là tổn thương não, rồi tổn thương tim.
Có thể hoặc là các tổn thương các cơ quan khác nhau.
Bất cứ khi có một dấu hiệu nào đó về sự tổn thương một chỗ nào đó trong cơ thể.
Thì tiên lượng sau này bệnh nhân nguy cơ rất cao sẽ có biến chứng về tâm thần thần kinh.
Kể cả về tim mạch cũng có thể bị biến chứng về sau này nữa.
Và cho nên lưu ý là nghi ngộ độc khí CO không những chỉ xảy ra do chúng ta đốt bất kỳ nhiên liệu để sưởi ấm.
Mà còn xảy ra trong rất nhiều trường hợp khác nữa.
Mà đặc biệt hiện nay là trong những trường mà cháy, cháy là ngộ độc khí co rất nhiều.
Rồi rất nhiều trường hợp khác mà liên quan khí CO khác.
Ví dụ như là chạy máy phát điện không an toàn, ô tô không an toàn.
Rồi rất nhiều trường mà dùng cái nhiên liệu được đốt cháy mà trong phòng kín mà thiếu không khí.
Thì rất dễ bị ngộ độc khí co.
Ngoài co, máy phát điện cũng tạo ra nhiều khí độc hại với hệ hô hấp của con người.
Như hơi xăng thừa, SO2, NO2, bụi than.
Theo tiêu chuẩn thì ở nơi sinh hoạt bình thường, lượng SO2 cho phép là 0,075 mg trên mét khối.
Trong khi đó, nếu chạy máy phát điện 1 giờ trong phòng thì lượng khí này lên đến 9 gram trên mét khối.
Nếu người sử dụng máy phát điện đóng kín các cửa thì tác hại sẽ không khác gì.
Việc đun than tổ ong trong phòng kín chỉ sau 1 giờ là đã bị ngạt, gây hại thần kinh, hôn mê hoặc tử vong.
Không nên để máy phát điện ngay trong phòng sinh hoạt, cần đặt ở ngoài sân, chỗ thoáng khí rồi dẫn dây vào nhà.
Đối với nhà không có sân vườn, phải chọn nơi rộng, thoáng để đặt máy.
Trong phòng sinh hoạt cũng phải đảm bảo có nhiều dưỡng khí để không ảnh hưởng xấu đến sức khỏe của con người.
Máy phát điện cũ kém chất lượng thì lượng khí xả càng lớn vì nhiên liệu không được đốt cháy hoàn toàn.
Và còn chỗ thừa sẽ trở thành khí độc.
Vì vậy, khi mua máy phát điện, các gia đình nên chọn loại có hiệu suất biến đổi năng lượng cao.
Để tiêu thụ tốt số xăng dầu đưa vào, biến nó thành điện thay vì khí thải độc hại.